Tối qua, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau cho biết là Cà Mau có thêm 7 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Các trường hợp này đều liên quan đến bệnh nhân số 22.348 trú tại xã Tân Phú, huyện Thới Bình.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo kể từ 0 giờ ngày 8 tháng 7, địa phương tạm dừng các hoạt động.
Cụ thể, các cơ sở kinh doanh dịch vụ quán bar, vũ trường, karaoke, phòng game, dạp chiếu phim, cơ sở massage, cơ sở dịch vụ thẩm mỹ.
Tạm dừng hoạt động cho đến khi có thông báo mới.
Các công ty, doanh nghiệp, hộ gia đình kinh doanh ăn uống không được mua bán tại chỗ.
Chỉ được mua bán bằng hình thức mang về, đặt hàng và thanh toán trực tuyến.
Người giao hàng phải bảo đảm đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Không tập trung quá mười người tại một địa điểm ngoài công sở, bệnh viện, trường học.
Yêu cầu tất cả các công dân khi đến và về tỉnh Cà Mau cung cấp kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Trong vòng 3 ngày kể từ ngày có kết quả xét nghiệm.
Thời gian thực hiện kể từ giờ ngày 8 tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.